Kế hoạch vốn đầu tư công năm 2024 của thành phố Đà Nẵng là hơn 8.800 tỷ đồng.
Ubnd tp Đà Nẵng cũng vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị địa phương xử lý vướng mắc.
Đẩy nhanh tiến độ giải ngân đầu tư công năm 2024.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu tập trung cải cách hành chính, siết chặt kỷ cương.
Đẩy nhanh tiến độ các dự án trọng điểm có tác động lan tỏa gắn với bảo đảm chất lượng công trình.
Dự án, không để xảy ra tiêu cực, thất thoát, lãng phí.
Ủy ban nhân dân thành phố cũng yêu cầu phân công cụ thể lãnh đạo chịu trách nhiệm theo dõi tiến độ thực hiện.
Xác định đây là một trong các nhiệm vụ chính trị trọng tâm gắn với trách nhiệm của người đứng đầu.
Là căn cứ quan trọng khi đánh giá xếp loại mức độ hoàn thành nhiệm vụ được giao trong năm.
Đặc biệt, Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu có chế tài xử nghiêm các chủ đầu tư.
Ban quản lý dự án, tổ chức cá nhân cố tình gây khó khăn cản trở.
Làm chậm tiến độ giao vốn, thực hiện và giải ngân vốn đầu tư công.
Thay thế kịp thời những cán bộ công chức, viên chức yếu kém về năng lực.
Trì trệ gây nhũng nhiễu phiền hà, kiên quyết xử lý các hành vi tiêu cực tham nhũng trong quản lý đầu tư công.
Tối nay tại Hà Nội, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức khai mạc hội chợ xúc tiến thương mại.
Cho khu vực kinh tế tập thể hợp tác năm 2024 khu vực phía Bắc.
Với tham dự của 120 hợp tác xã đến từ 44 tỉnh, thành phố trong cả nước và 30 doanh nghiệp.
Hội chợ là dịp để các hợp tác xã, liên hiệp hợp tác xã, tổ hợp các tỉnh, thành phố.
Trưng bày, quảng bá, giới thiệu, tiêu thụ sản phẩm của từng vùng miền.
Đối với các đối tác tổ chức doanh nghiệp gặp gỡ giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Tìm kiếm cơ hội hợp tác đầu tư, liên doanh, liên kết, ứng dụng khoa học kỹ thuật.
Vào quá trình sản xuất, kinh doanh theo chuỗi giá trị nhằm nâng cao chất lượng sản phẩm.
Đáp ứng yêu cầu trong nước và xuất khẩu, góp phần từng bước khắc phục tháo gỡ những điểm nghẽn.
Đối với các hoạt động tiêu thụ sản phẩm, tiến đến xây dựng hình ảnh, uy tín, thương hiệu.
Liên minh Hợp tác xã Việt Nam phát triển bền vững.
Các mặt hàng trưng bày tại hội chợ bao gồm các sản phẩm rau, củ quả, nông sản chế biến.
Sản phẩm dinh dưỡng, thực phẩm hữu cơ, sản phẩm là các đặc sản của các vùng miền.
Làng nghề truyền thống, sản phẩm thủ công mỹ nghệ may mặc, máy móc, thiết bị.
Vật tư nông nghiệp công nghệ cao đều bảo đảm tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP.
Vệ sinh an toàn thực phẩm, các sản phẩm ô cốp.
Hội chợ diễn ra trong 5 ngày từ ngày 18 tháng 4 đến ngày 22 tháng 4.
Tại phố đi bộ Trần Nhân Tông và công viên Thống Nhất thành phố.